Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Tiến hành mở rộng vụ án mua bán ma túy trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 do Nguyễn Xuân Quý cầm đầu.
Công an tp Hà Nội đã bắt tạm giam một nữ trưởng khoa.
Ngày 16 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Lưu, trưởng khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền thuộc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn các quyết định và lệnh trên.
Sau khi tống đạt quyết định khởi tố bị can, cơ quan điều tra đã khám xét nơi làm việc của bị can Lưu tại bệnh viện để phục vụ điều tra.
Theo cơ quan điều tra, đây là diễn biến tiếp theo của quá trình điều tra mở rộng vụ án mua bán tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Liên quan tới vụ án này, hai nhân viên y tế tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 là Nguyễn Thị Minh Huệ, y tá và Bùi Thị Hạt.
Nhân viên chăm sóc bệnh nhân cũng đã bị khởi tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố Nguyễn Xuân Quý, 38 tuổi, cùng với 5 bị can khác về các tội danh.
Mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm.
Tại Đồng Nai, một đối tượng ở huyện Nhơn Trạch đã giấu ma túy.
Trong gói mì tôm để mang bán cho người dân ở trong khu vực phong tỏa.
Đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ cùng với tang vật.
Đó là Ngô Thị Bích Ngọc, 41 tuổi, trú tại xã Long Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó vào trưa ngày 14 tháng 9, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ở ấp 2, xã Long Thọ.
Ngọc gửi một bịch mì tôm và trứng cho một người trong khu vực phong tỏa.
Do nghi ngờ nên tổ công tác đã tiến hành kiểm tra.
Thì phát hiện một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy giấu trong gói mì tôm.
Thấy vậy Ngọc bỏ chạy thì bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai số ma túy trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở huyện Long Thành.
Về để sử dụng và bán lại cho các con nghiện thì bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối.
Nguyễn Viết Hồng, sinh năm 1973, ở thôn Trung Hòa, xã Phú Thịnh, huyện Kim Động về tội cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 1 tháng 9 năm 2021, Công an huyện Kim Động nhận được đơn trình báo của anh Nguyễn Viết Cường.
Sinh năm 2009, trú tại thôn Trung Hòa, xã Phú Thịnh, về việc đang ngồi tại nhà thì bị một người đàn ông.
Lạ mặt điều khiển xe mô tô không rõ biển kiểm soát, hỏi mượn chiếc điện thoại, nói là có việc muốn gọi cho mẹ của Cường.
Tuy nhiên, khi anh Cường đưa điện thoại.
Cho người đàn ông thì đối tượng này liền điều khiển xe bỏ chạy.
Công an huyện Kim Động đã xác minh được Hồng là thủ phạm gây ra vụ cướp giật trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hồng đã khai nhận ngoài việc gây ra vụ cướp giật trên.
Trước đó Hồng cũng đã thực hiện chót lọt 5 vụ khác gồm cướp giật tài sản, trộm cắp và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại địa phận huyện Kim Động và thành phố Hưng Yên.
Thưa quý vị và các đồng chí, có thể thấy rằng tình hình dịch bệnh.
Covid-19 diễn biến phức tạp, lợi dụng tình hình dịch bệnh và sự sơ hở chủ quan của người dân.
Một số loại tội phạm trong đó có tội phạm trộm cắp tài sản cũng có dấu hiệu gia tăng.
Và đã gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước tình hình đó, lực lượng chức năng đã tích cực điều tra, khám phá, bắt giữ các đối tượng phạm tội.
Phóng sự của nhóm phóng viên INTV tại tỉnh Yên Bái.
Công an thành phố Yên Bái vừa bắt giữ 4 đối tượng Doãn Văn Tuấn, Bùi Văn Linh, Trần Văn Hanh và Nguyễn Kiều Quang.
Cùng chú tại huyện Trấn Yên về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Tuấn, Linh, Hanh và Quang đều là đối tượng nghiện ma túy, không có việc làm ổn định.
Trong thời gian làm thợ xây tại công trình nhà ở thuộc tổ 7 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái.
Biết được bên trong kho để đồ làm bằng tôn cạnh công trình đang xây dựng.
Có nhiều máy điện các loại, các đối tượng đã bàn nhau thống nhất lấy trộm.
Khoảng 21 h ngày 21 tháng 8, bốn đối tượng đã dùng sẻng đào lỗ chui vào trộm cắp hai máy hàn điện.
Một máy khoan đục lỗ, một máy cắt, máy mài cầm tay, một cuộn dây hàn, một mỏ cắt kim loại.
Và hai máy bắn cos bằng laser, sau đó mang bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Tôi thò tay vào trong, tôi thấy cái xẻng thì tôi đào một cái lỗ, tôi chui vào trong.
Ở bên ngoài thì anh Linh điện cho anh Hanh với Quang xuống.
Tôi xong tôi lấy đồ ra thì gồm có máy móc, gồm có máy hàn, máy cắt, rồi máy bắn.

Thành phố Yên Bái cũng đã bắt giữ hai đối tượng là Hà Văn Huyền.
Trú tại xã Đại Phạm, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Và Hoàng Đại Phúc, trú tại tổ 8 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái.
Về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do nghiện ma túy, không có tiền tiêu xài.
Nên các đối tượng đã tìm các nhà dân tại thành phố Yên Bái.
Xem có nhà nào trồng cây hoa mộc tại vị trí sơ hở sẽ trộm cắp về trồng và bán lấy tiền.
Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8, hai đối tượng đã cùng nhau lấy trộm được 6 cây mộc.
Có tổng trị giá gần 30 triệu đồng.
Theo thống kê, trong 6 tháng đầu năm, trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Đã xảy ra một vụ cướp tài sản và 13 vụ trộm cắp tài sản.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ 17 đối tượng để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Nguyên nhân trong thời gian qua trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Tình hình trộm cắp.
Vẫn diễn ra nhiều cái vụ.
Nguyên nhân chính một là do cái tình hình diễn biến của dịch bệnh Covid-19 diễn ra hết sức phức tạp.
Nguyên nhân thứ hai nữa là các đối tượng nghiện chất ma túy.
Một là thất nghiệp, thứ hai là muốn có tiền để sử dụng ma túy.
Thì nảy sinh hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyên nhân thứ ba nữa là.
Một số người dân, chủ tài sản là do lơ là, mất cảnh giác.
Dẫn đến cái việc tạo cái điều kiện sơ hở cho các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Theo lực lượng chức năng, tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Sẽ tác động tiêu cực đến kinh tế, an sinh xã hội.
Và sẽ làm nảy sinh các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Trong đó trộm cắp tài sản cũng rất dễ xảy ra.
Vì vậy người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, ý thức tự bảo vệ tài sản.
Tuyệt đối không chủ quan, có biện pháp phù hợp để bảo vệ tài sản của mình.
Đồng thời, khi phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để điều tra truy bắt đối tượng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Thông tin sai sự thật về vaccine ngừa COVID-19 là một trong những vi phạm.
Liên tục bị xử lý tại nhiều địa phương. Mới đây, phòng an ninh.
Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk và thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Lắk.
Vừa xử phạt một trường hợp đăng thông tin sai sự thật.
Về việc tiêm vaccine COVID-19 trên mạng xã hội Facebook.
Người bị xử phạt là một người phụ nữ sinh năm 1971.
trú ở phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, người này đã dùng Facebook cá nhân của mình để đăng tải nội dung.
Thành phố Buôn Ma Thuột có trích vaccine dịch vụ với giá 10 triệu đồng trên một liều.
Sau khi thông tin trên được đăng tải đã có nhiều lượt bình luận chia sẻ với những ý kiến.
Hoài nghi, lo lắng.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Đã tiến hành xác minh và xác định đây là thông tin sai sự thật gây hoang mang trong dư luận.
Quá trình làm việc, sau khi được giải thích, người này đã nhận ra hành vi sai phạm của mình.
Đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm.
Hiện cơ quan chức năng đã tiến hành xử phạt trường hợp trên 7 triệu 500 nghìn đồng.
Dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp và kéo dài đã tác động trực tiếp.
Tới mọi lĩnh vực của đời sống.
Trong đó có công tác đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh thì nhiều đối tượng đã hoạt động phạm tội và vi phạm pháp luật.
Trong đó có tội phạm cờ bạc, không chỉ tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Mà còn là nguy cơ khiến dịch bệnh lây lan.
Vừa phòng chống dịch vừa tăng cường đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Là nhiệm vụ kép của lực lượng công an cả nước.
Và sau đây là ghi nhận tại Quảng Nam.
Bất chấp tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn đang diễn biến phức tạp.
Một số đối tượng đã tụ tập để đánh bạc.
Với tinh thần vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa đảm bảo an ninh trật tự và kiên quyết đấu tranh tội phạm.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã liên tiếp triệt xóa nhiều tụ điểm đánh bạc.
Trong đó, nhiều tụ điểm cờ bạc theo hình thức truyền thống, đánh bài các kiểu ăn thua bằng tiền.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam.
Đã kiên quyết trong đấu tranh phòng chống tội phạm về đánh bạc.
Tình hình có giảm xuống nhưng vẫn tiềm ẩn, có nguy cơ trỗi dậy.
Nhất là trong thời điểm dịch bệnh Covid-19 hoành hành.
Các đối tượng cầm đầu thường luôn tìm cách tổ chức cờ bạc để thu lợi.
Lợi dụng việc các lực lượng chức năng tập trung vào việc chống dịch.
Nên manh nha tổ chức hoạt động cờ bạc.
Đối với tội phạm cờ bạc truyền thống.
Các đối tượng thường lợi dụng các vùng giáp ranh về địa giới hành chính.
Xa dân cư, vắng vẻ, địa hình hiểm trở để tổ chức hoạt động.
Bọn chúng lôi kéo bộ phận người lao động vì dịch bệnh.
Đang thiếu việc làm mà do ảnh hưởng dịch bệnh mà vào cái tệ nạn cờ bạc.
Không chỉ đánh bạc theo hình thức truyền thống.
Các đối tượng còn tổ chức nhiều hình thức đánh bạc khác như ghi số đề.
Và đặc biệt là sử dụng công nghệ cao để cá độ bóng đá.
Ngày 11 tháng 7 năm 2021, Công an huyện Nam Trà My.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh.
Tiến hành triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc tại xã Trà Mai, huyện Nam Trà My.
Bắt 21 đối tượng liên quan.
Ban đầu xác định từ ngày 12 tháng 6 đến ngày 11 tháng 7 năm 2021.
Nhóm đối tượng trên đã tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với hình thức ghi số lô đề và cá độ bóng đá với tổng số tiền gần 5 tỷ đồng.
Trước đó, đầu tháng 7 năm 2021, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh đã tổ chức triệt xóa đường dây hoạt động phạm tội.
Tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet thắng thua bằng tiền.
Qua đó bắt 6 đối tượng liên quan.
Từ ngày 17 tháng 6 năm 2021 đến khi bị bắt, tổng số tiền tổ chức cá cược là trên
Tỷ đồng. Hoạt động của các đối tượng đều thực hiện trên không gian mạng.
Với thủ đoạn rất tinh vi nên việc đấu tranh triệt phá gây không ít khó khăn cho lực lượng điều tra.
Tính từ thời điểm dịch COVID-19 lần thứ tư bùng phát đến nay.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam.
Đã điều tra xử lý 71 vụ, 351 đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Hoạt động của tội phạm đánh bạc không chỉ gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Mà còn là nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19 rất lớn.
Vì các đối tượng từ nhiều địa phương tụ tập đánh bạc, ăn ở cùng nhau.
Có nhiều thời gian tiếp xúc với nhau nên nguy cơ lây lan dịch bệnh cao.
Phần lớn các đối tượng thiếu ý thức trong phòng chống dịch bệnh.
Cho mình cũng như cho người khác, không có biện pháp bảo vệ.
Cũng không thực hiện cái 5K của chính phủ quy định.
Đây là những nguyên nhân để dễ lây lan dịch bệnh.
Tuy nhiên, không phải vì dịch bệnh mà lực lượng cảnh sát hình sự buông lỏng quản lý.
Đấu tranh triệt để, triệt phá loại hình tội phạm này.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam.
Sẽ tiếp tục đấu tranh mạnh với các loại tội phạm nói chung.
Tội phạm đánh bạc nói riêng để đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh. Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào ngày 14 tháng 9, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và tiến hành khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Duy Linh, chú tại huyện Châu Thành.
Để điều tra về tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan chức năng, từ năm 2017 cho đến nay.
Nguyễn Duy Linh đã sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook cá nhân.
Thường xuyên đăng tải chia sẻ nhiều bài viết, video, hình ảnh có nội dung.
Xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Xúc phạm các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Công an tỉnh Bến Tre đã nhiều lần mời Nguyễn Duy Linh làm việc, giáo dục.
Xử phạt vi phạm hành chính để răn đe, nhưng Linh vẫn cố tình tái phạm.
Với tính chất mức độ ngày càng nghiêm trọng.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Duy Linh, cơ quan an ninh điều tra thu giữ nhiều tài liệu.
Chứng cứ liên quan đến hành vi phạm tội của đối tượng và vụ việc đang được.
Công an tỉnh Bến Tre tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thêm thông tin về việc xét xử Đường Nhuệ cùng với các đồng phạm.
Do vợ chồng chủ công ty Lâm Quyết vay của vợ chồng Đường Nhuệ số tiền là 1 tỷ 700 triệu đồng.
Và rời khỏi thành phố Thái Bình.
Đường đã giao nhiệm vụ cho con nuôi là Tiến Trắng xâm nhập chiếm giữ trái phép.
Sinh hoạt tại phòng khách của công ty Lâm Quyết mà không được sự đồng ý của gia đình họ.
Vào ngày 17 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Thái Bình, tỉnh Thái Bình sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Nguyễn Xuân Đường tức Đường Nhuệ, trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Và bị cáo Bùi Mạnh Tiến tức Tiến Trắng, trú tại xã Nguyên Xá, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Cùng bị truy tố về tội xâm phạm chỗ ở của công dân.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thái Bình, tháng 1 năm 2000.
Vợ chồng ông Nguyễn Văn Lẫm là chủ công ty Lâm Quyết ở thành phố Thái Bình.
Và bà Phạm Thị Quyết là vợ ông Lẫm vay của vợ chồng Đường số tiền 1 tỷ 700 triệu đồng.
Vào chiều ngày 3 tháng 10 năm 2017, nhận được tin vợ chồng chủ công ty Lâm Quyết đi khỏi thành phố Thái Bình.
Đường cùng con nuôi là Tiến tới trụ sở của công ty Lâm Quyết tại xã Vũ Chính để đòi tiền.
Trong thời gian từ ngày 3 tháng 10 năm 2017 cho đến ngày 19 tháng 10 năm 2017.
Đường đã giao nhiệm vụ cho Tiến xâm nhập chiếm giữ trái phép và sinh hoạt.
Tại phòng khách của công ty Lâm Quyết mà không được sự đồng ý của ông Lẫm, bà Quyết.
Cũng như là người thân trong gia đình họ.
Vào ngày 19 tháng 10 năm 2017, Đường đã nói với Tiến giao lại trụ sở công ty Lâm Quyết.
Cho con trai của ông Lẫm, bà Quyết là anh Nguyễn Văn Hà để anh Hà nhận lại cho bố mẹ.
Trước khi gây ra vụ án này, Đường Nhuệ đã bị tòa án xét xử hai vụ án cố ý gây thương tích.
Và một vụ án cưỡng đoạt tài sản đang trong quá trình truy tố xảy ra tại tỉnh Thái Bình.
Hình phạt đã có hiệu lực pháp luật của hai bản án mà Đường đang phải chấp hành là 6 năm tù giam.
Còn Tiến đã bị tòa án tuyên phạt 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Và đang bị truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản trong vụ án vợ chồng Đường.
Ăn chặn tiền hỏa táng tại tỉnh Thái Bình.
Thưa quý vị, như vậy là tại Hà Nội cho tới thời điểm này, công tác phòng chống dịch.
Đã đạt được những tín hiệu tích cực, trong đó quận Ba Đình, Hà Nội.
Vào ngày 15 tháng 9, Ủy ban Nhân dân phường Đội Cấn, quận Ba Đình thông báo.
Dỡ bỏ phong tỏa cách ly y tế khu vực ngõ 68 phố Đội Cấn là ổ dịch lớn nhất.
Quận Ba Đình trong đợt dịch COVID-19 bùng phát lần thứ.
Từ 17 h ngày 15 tháng 9, Ủy ban nhân dân phường Đội Cấn đã tiến hành dỡ bỏ phong tỏa.
Đối với khu vực ngõ 68 phố Đội Cấn.
Ủy ban nhân dân phường Đội Cấn đề nghị các hộ gia đình tại ngõ 60.
Tiếp tục nghiêm túc thực hiện tốt thông điệp 5K và bảo đảm các biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ubnd phường yêu cầu các trường hợp F đã hoàn thành cách ly y tế tập trung.
Phải chấp hành quyết định cách ly y tế tại nhà theo quy định.
Trường hợp nào vi phạm sẽ phải chịu hoàn toàn trách nhiệm trước pháp luật.
Trước đó vào ngày 29 tháng 8, Ủy ban nhân dân phường Đội Cấn đã ban hành văn bản.
Tiếp tục cách ly y tế đối với các hộ gia đình tại ngõ 68 phố Đội Cấn.
Là nơi có 121 hộ dân với 453 nhân khẩu.
Tại khu vực này từ giữa tháng 8 liên tục phát hiện 33 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân phường Đội Cấn đã triển khai xét nghiệm hơn 1.000 mẫu.
Cho các hộ dân tại ngõ 68, khu vực xung quanh và các hộ dân, hộ kinh doanh.
Tại chợ Ngọc Hà. Toàn bộ các mẫu xét nghiệm đều cho kết quả âm tính.
Trong khi đó thì ngày hôm nay 16 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục.
Thực hiện chỉ thị số 16, tuy nhiên có điều chỉnh và bổ sung một số đối tượng.
Ngành nghề cần thiết hoạt động trở lại, đảm bảo nhu cầu của người dân.
Và phục vụ công tác phòng chống dịch, trong đó thì các shipper được giao hàng liên quận.
Còn tại Đà Nẵng, sau một tháng thực hiện giãn cách ai ở đâu ở đó.
Thành phố Đà Nẵng cơ bản đã kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Tính đến nay đã có 28 xã phường trên 6 quận huyện không có ca mắc covid mười chín.
Trong cộng đồng trong vòng 14 ngày và không có khu vực phong tỏa.
Trên cơ sở đó, thành phố đã nới lỏng nhiều hoạt động dịch vụ tại các vùng xanh.
Và vùng vàng từ 8 giờ ngày hôm nay 16.
Phường An Hải Đông, quận Sơn Trà là khu vực thuộc vùng vàng của thành phố Đà Nẵng.
Sau khi có quyết định nới lỏng một số hoạt động ở vùng vàng và vùng xanh.
Nhiều hàng quán tại đây đã mở cửa phục vụ trở lại theo hình thức bán mang về.
tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức t
Sau khi mở cửa trở lại, lượng khách đến mua hàng tương đối đông.
Đa số là mua sách giáo khoa để phục vụ năm học mới của con em.
Cháu học lớp 1, bây giờ trừ trước mắt là chỉ có tham khảo trên đài thôi, báo đài thôi.
Bây giờ trừ mới thực tế là mua được cũng mừng lắm.
Mua đủ sách, tất cả đồ đủ hết toàn bộ.
Mua sách cho con học lớp 7, mấy đứa học lớp 4. Cũng.
Nói chung là đi mua sách được cho cháu học thì mình rất mừng.
Trong hết dịch, con đi học là rất mừng.
Riêng ngày hôm nay thì khi mà thành phố Đà Nẵng cho mở cửa nhà sách lại.
Thì hàng hóa tại nhà sách Phasa Đà Nẵng thì cũng rất đầy đủ.
Đảm bảo được nhu cầu mua sắm của người dân.
Và nhà sách cũng đã trang bị như là khai báo y tế điện tử, khai báo bằng tay cũng có.
Và đồng thời thì nhà sách cũng đã bắn nhiệt độ sát khuẩn.
Và toàn bộ nhân viên thì đeo khẩu trang 100%.
Bên cạnh việc nới lỏng nhiều hoạt động thiết yếu tại vùng vàng và vùng xanh.
Thì việc kiểm tra, giám sát của lực lượng chức năng vẫn luôn được duy trì và kiểm soát chặt chẽ.
Để tránh tình trạng chủ quan lơ là trong phòng chống dịch của người dân.
Cũng như xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Chúng tôi bố trí lực lượng công an phường.
Phối hợp với lực lượng cơ sở chốt chặn kiểm soát ngay tại các cửa ngõ.
Tại các khu dân cư để mà kiểm tra kiểm soát việc người dân ra vào ngay tại khu dân cư, ngay tại nơi cư trú.
Thứ hai thì chúng tôi duy trì cái việc.
Hai tổ tuần tra, tuần tra lưu động trên địa bàn phường để mà nhằm kiểm tra việc chấp hành của người dân.
Và các phương tiện lưu thông trên địa bàn.
Cũng như là việc hoạt động của các cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ ăn uống, siêu thị có đảm bảo thực hiện các quy định về phòng chống Covid.
Sau một tháng thực hiện nghiêm giãn cách ai ở đâu ở đó.
Người dân thành phố Đà Nẵng đã dần bắt đầu lại cuộc sống trong trạng thái bình thường mới.
Thành phố cũng đang nỗ lực để thu hẹp vùng đỏ, mở rộng vùng xanh.
Cùng với đó, người dân cũng nâng cao ý thức.
Để tình hình dịch bệnh được kiểm soát.